Những năm gần đây, nhằm phát huy lợi thế phát triển du lịch, nhiều hộ gia đình ở huyện Lâm Bình, huyện vùng sâu, vùng xa nhất của tỉnh Tuyên Quang đã bắt tay vào làm du lịch cộng đồng homestay.
Hiện nay thì mô hình du lịch này ngày càng thu hút đông khách du lịch trong nước và quốc tế đến để thưởng ngoạn thắng cảnh đẹp và bản sắc văn hóa các dân tộc thiểu số nơi đây.
Gia đình bà Triệu Thị Sướng, thôn Nà Tông, xã Thượng Lâm là một trong những hộ gia đình làm du lịch cộng đồng homestay điển hình ở huyện Lâm Bình từ năm 2000.
Trước đây, gia đình bà chưa hề nghĩ đến việc kinh doanh này.
Chỉ từ khi có nhiều đoàn khách du lịch chọn Lâm Bình là nơi dừng chân, bà Sướng cùng gia đình quyết định sửa lại ngôi nhà sàn truyền thống.
Chỉnh trang khuôn viên để tiếp đón du khách, đồng thời phục vụ các món ăn đặc sản dân tộc Tày.
Được trải nghiệm.
Những món ăn ăn của mình ấy, họ bảo không cần là những món ăn gì mà chỉ cần món ăn của dân tộc mình ấy, có cái gì.
Thì họ được ăn những thứ đấy, họ bảo thấy lạ và ngon.
Với lại rau rau rừng ấy, thích nhất là món rau rừng ấy.
Lên động Khuổi Pín này, xong đi Cọc Vài, thác Khuổi Nhi, Khuổi Súng, hang Khuổi Súng.
Cũng như gia đình bà Sướng, gia đình ông Nông Văn Bảo, thôn Nà Đông, xã Thượng Lâm bắt tay vào làm du lịch cộng đồng homestay từ năm hai nghìn.
Hiện nay, căn nhà sàn truyền thống 24 cột, 5 gian, hai trái được xây dựng từ năm 1971 của gia đình ông Bảo đang là điểm đến ưa thích của du khách trong và ngoài nước.
Thời gian tới, ông tiếp tục sửa chữa cho ngôi nhà thêm phần khang trang hơn nhằm đáp ứng nhu cầu của du khách.
Khách đến thì rất bình thường như là.
Bác, các chú, các cháu về như bây giờ thôi, mình cũng vui vẻ thôi.
Chẳng qua thì còn tiếp thế nào nữa là phải được hướng dẫn.
Ăn uống thì coi như là cũng chưa được hiểu được rõ, bởi vì bây giờ là phải huyện phải hướng dẫn cách ăn thế nào.
Mà nấu nướng như thế nào cũng chưa biết. Nếu bình thường như ở nhà thì mình cũng nấu được đó, không có gì.
Từ những mô hình trên, Ban hỗ trợ kinh doanh nông nghiệp huyện Lâm Bình đã khảo sát.
Hỗ trợ 16 hộ tại các xã Thượng Lâm.
Khuôn Hà, Lăng Can có điều kiện tham gia chương trình phát triển du lịch cộng đồng.
Huyện Lâm Bình đã tổ chức cho các hộ này đi tham quan, học hỏi kinh nghiệm phát triển du lịch cộng đồng.
Tại xã Xuân Giang, huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang, từng bước khôi phục nét văn hóa truyền thống.
Như tín ngưỡng, nghi lễ truyền thống, cưới hỏi, ẩm thực, bảo đảm phù hợp với quy định hiện hành.
Gìn giữ thuần phong mỹ tục, tái hiện nghề dệt truyền thống.
Hiện nay trên địa bàn huyện Lâm Bình đang thực hiện cái loại hình du lịch homestay.
Thì để thực hiện cái loại hình này, bên cạnh cái việc tổ chức các cái hoạt động của lễ hội.
Là một cái sản phẩm du lịch độc đáo thì chúng tôi tập trung bảo tồn những cái giá trị văn hóa truyền thống.
Trước hết là bảo tồn về tiếng nói, về trang phục và những cái phong tục tập quán tốt đẹp của nhân dân các dân tộc.
Thì hy vọng là.
Cái loại hình du lịch homestay trên địa bàn huyện Lâm Bình thì sẽ phát triển.
Và đem lại cái thu nhập cho người dân, góp phần xóa đói giảm nghèo trên quê hương Lâm Bình.
Huyện Lâm Bình có hệ sinh thái đa dạng, nhiều cảnh đẹp hùng vĩ.
Và là nơi lưu giữ những giá trị văn hóa truyền thống đặc sắc của các dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Lâm Bình còn có những thắng cảnh đẹp khác như động Song Long, thác Khuổi Nhi, thác Khuổi Súng.
Di tích khảo cổ hang Phia Vài.
Đây là những di tích danh lam thắng cảnh quốc gia.
Đã để lại ấn tượng rất tốt trong lòng du khách.